Nhiều năm qua, quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản, đặc biệt là hợp tác kinh tế, đã đạt nhiều bước tiến.
Hiện Nhật Bản là một trong những đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam.
Đánh giá Việt Nam là một trong những nền kinh tế năng động và có nhiều tiềm năng phát triển.
Nhật Bản xác định quan hệ hợp tác kinh tế với Việt Nam là trọng tâm trong việc thúc đẩy quan hệ hai nước.
Từ Honda, Sony tới các tập đoàn lớn khác liên tục đầu tư như Aeon Mall, Toyota hay Canon.
Đã cho thấy số lượng doanh nghiệp và tập đoàn của Nhật Bản quan tâm tới Việt Nam đang ngày một nhiều hơn, cùng quy mô ngày một lớn mạnh.
Theo Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO tại Việt Nam cho biết, hiện có gần 1.300 doanh nghiệp Nhật Bản đang hoạt động tại Việt Nam.
Trong số các doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam, có gần 67% muốn mở rộng sản xuất kinh doanh và tiếp tục coi Việt Nam là địa điểm đầu tư quan trọng.
Về thuận lợi trong môi trường đầu tư, theo tôi thì Việt Nam xếp thứ tư trên tổng số 15 quốc gia.
Được khảo sát về tình hình chính trị, xã hội khá ổn định.
Quy mô thị trường, tính tăng trưởng và chi phí nhân công rẻ của Việt Nam cũng được đánh giá tích cực.
Việt Nam cũng là nước thứ sáu có môi trường sống thuận lợi cho người nước ngoài, đặc biệt là người Nhật.
Doanh nghiệp Nhật Bản nhận xét rằng nội dung văn bản pháp luật xa rời thực tế, thiếu nghiên cứu trước khi xây dựng.
Nội dung văn bản pháp luật không rõ ràng dẫn tới vận dụng không thống nhất ở các địa phương.
Ngoài ra, doanh nghiệp vẫn cho biết phải có chi phí không chính thức khi thông quan hay khi đổi đăng ký kinh doanh, thủ tục thuế phức tạp.
Cũng theo Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO tại Việt Nam, hiện có khoảng 88% đơn vị cho biết lý do chính mở rộng kinh doanh là để tăng doanh thu.
Và 63% doanh nghiệp ngành công nghiệp phi chế tạo cho biết mở rộng kinh doanh là vì thấy Việt Nam có khả năng tăng trưởng và tiềm năng.
Hiện có gần 63% doanh nghiệp Nhật Bản hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam cho biết.
Là có lãi. Nhật Bản là một nước tiên tiến về khoa học công nghệ.
Các doanh nghiệp ở Việt Nam, đặc biệt là các doanh nghiệp khởi nghiệp, có thể khởi nghiệp bằng cách là hợp tác với các công ty Nhật Bản đã có những tiến bộ về khoa học và công nghệ mang về Việt Nam. That only serves Japanese market. And for entrepreneurs in Vietnam, young entrepreneurs in Vietnam.
Vì các doanh nghiệp Nhật Bản, họ cũng có sự hiểu biết đầy đủ về thị trường Việt Nam và cái họ cần là họ muốn tìm được những đối tác ở địa phương thông thuộc thị trường trong nước.
Để làm sao cùng họ phát triển, mở rộng thị trường sang thị trường Việt Nam.
Đó cũng là một trong những cơ hội, một trong những cách thức để các doanh nghiệp Việt Nam khởi nghiệp và phát triển.
Theo số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy, hiện các doanh nghiệp Việt Nam đã đầu tư sang Nhật Bản 35 dự án với tổng vốn đăng ký 7 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, xu hướng các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào thị trường Nhật Bản, mở chi nhánh, công ty con và văn phòng đại diện tại Nhật Bản cũng bắt đầu gia tăng.
Với kinh nghiệm làm việc với các đối tác Nhật thì điều đầu tiên phải là sự honest, là sự trung thực.
Và làm việc rất là chăm chỉ. Người Nhật họ đánh giá rất là cao về cái tinh thần học hỏi cũng như là làm việc chăm chỉ và cũng như là cái sự trung thực.
Và mình luôn luôn giữ vững được cái chất lượng của sản phẩm của mình. Đó là tại sao Made in Japan là luôn luôn là một cái thương hiệu lớn của Nhật Bản.
Để làm được những cái sản phẩm với thị trường Nhật thì cái sự đòi hỏi.
Cái độ chính xác, cái chất lượng và cái sự cam kết về tiến độ và tất cả những cái dịch vụ khác nó phải đảm bảo được những cái tiêu chuẩn cao hơn, khắt khe và nghiêm ngặt, và một cái sự làm việc hợp tác thật là nghiêm túc.
Trong vòng 10 năm tới, theo thỏa thuận, Việt Nam và Nhật Bản cơ bản hoàn tất lộ trình giảm thuế để xây dựng một khu vực thương mại tự do song phương hoàn chỉnh.

Đây là điều kiện tiên quyết để xuất khẩu bền vững sang thị trường Nhật Bản, cũng là góp phần thúc đẩy quan hệ thương mại hai nước phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.